Xin chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai ở Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông.
Trong đó khu vực ven biển Đông Bắc và Đồng Bằng sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi ba độ.
Phía Tây Bắc Bộ chỉ có mưa rông vài nơi về chiều tối, ngày nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Cũng từ đêm nay trở đi, Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Mưa cũng gia tăng, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Còn với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Ngày nắng, chiều tối hôm nay và ngày mai ở phía Nam vẫn có mưa vừa mưa to cục bộ.
Nhiệt độ cao nhất ở Trung Bộ từ 31 đến 34 độ.
Thưa quý vị và các bạn, từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2023.
Trên hệ thống sông khắp cả nước sẽ bắt đầu xuất hiện lũ.
Cảnh báo nguy cơ gây ngập lụt vùng trũng thấp, khu đô thị và ven sông.
Cụ thể trong khoảng thời gian này, đỉnh lũ trên các sông khu vực Bắc Bộ.
Ở mức báo động 1, tương đương cùng kỳ năm 2022.
Tại Trung Bộ và Tây Nguyên, đỉnh lũ năm 2023 tại hạ lưu các sông chính.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh và Bình Thuận ở mức báo động 1, báo động 2.
Có sông trên báo động 2.
Các sông từ Quảng Bình đến Ninh Thuận và Tây Nguyên.
Ở mức báo động 2, báo động 3, có sông trên báo động 3.
Trong khi đó tại khu vực Nam Bộ trên sông Đồng Nai.
Có khả năng xuất hiện từ 2 đến 3 đợt lũ.
Mực nước đỉnh lũ cao nhất năm tại Tà Lài có khả năng ở mức báo động 1, báo động 2.
Mức nước đầu nguồn sông Cửu Long có khả năng đạt đỉnh vào cuối tháng 9, đầu tháng 10.
Ở mức dưới báo động 1 đến báo động 1.
Hôm nay bão số 3 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó là một vùng áp thấp trên vịnh Bắc Bộ.
Trong 24 giờ tới ở phía đông bắc của Bắc Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa có mưa rông, gió mạnh cấp 6, cấp
7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa, mưa rào, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3.
Với nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.